Bảo tàng Lịch sử Quân sự vừa tổ chức lễ khai mạc triển lãm Phụ nữ Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Hướng tới kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm 1930, 20 tháng 10 năm 2019.
Triển lãm giới thiệu gần 300 tài liệu hình ảnh hiện vật tiêu biểu với bốn nội dung.
Triển lãm chuyên đề Phụ nữ Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc lần này.
Thể hiện rõ nét khái quát về những đóng góp to lớn của phụ nữ Việt Nam trong trang sử hào hùng của dân tộc.
Nhằm ôn lại truyền thống vẻ vang cũng như tôn vinh, tri ân những cống hiến hy sinh to lớn của phụ nữ Việt Nam nói chung.
Và phụ nữ quân đội nói riêng, qua đó giáo dục cho cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang và thế hệ trẻ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Hun đúc tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, quyết tâm bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Triển lãm diễn ra từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 20 tháng 11 năm 2019 tại Bảo tàng.
Lịch sử quân sự Việt Nam, số 28A Điện Biên Phủ, Ba Đình, Hà Nội.